Ngày hôm nay, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Quảng Nam đã có quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với một đối tượng về hành vi cung cấp thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Danh dự nhân phẩm cá nhân liên quan đến vụ việc gây dối an ninh trật tự tại Đắk Lắk.
Một giờ ngày 11 tháng 6, sau khi xem tin tức trên trang thông tin chính phủ có đăng tải bài viết với nội dung.
Truy bắt nhóm đối tượng dùng súng tấn công trụ sở công an xã tại Đắk Lắk. Đối tượng này đã sử dụng Facebook cá nhân.
Chia sẻ bài viết trên kèm với nội dung bình luận sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Ở trạng thái chia sẻ công khai. Quá trình làm việc, người này thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định xử phạt với mức phạt tiền 5,5 triệu đồng.
Đối với chủ tài khoản Facebook này.